Hành trình an toàn, điểm đến an toàn và xây dựng đội ngũ phục vụ du lịch xanh.
Nhưng an toàn mới chỉ là yếu tố cần.
Yếu tố đủ vẫn là sự hấp dẫn và hài lòng để khách lựa chọn Việt Nam.
Chứ không phải là một điểm đến khác.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.